Theo thông tư mới của Bộ Giao thông Vận tải có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, cơ sở sản xuất lắp ráp nhập khẩu xe mô tô, xe gắn máy phải in nhãn năng lượng theo mẫu và dán trên từng xe tại vị trí dễ quan sát trước khi đưa ra thị trường.
Thông tư 59 hướng dẫn việc dán nhãn năng lượng đối với xe mô tô, xe gắn máy, sản xuất lắp ráp và nhập khẩu vừa được Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Thông tư này được áp dụng với tổ chức liên quan đến sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu, kinh doanh xe mô tô, xe gắn máy, tổ chức liên quan đến thử nghiệm mức tiêu thụ nhiên liệu và kiểm tra, giám sát việc thực hiện dán nhãn năng lượng xe.
Cụ thể tại thông tư 59, Bộ Giao thông Vận tải hướng dẫn cơ sở sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu xe mô tô, xe gắn máy phải công khai thông tin về mức tiêu thụ nhiên liệu theo quy định trước khi thực hiện dán nhãn năng lượng.